Tại đây Khánh tuyên bố cướp điện thoại của cô gái rồi dùng dao uy hiếp để giao cầu với nạn nhân.
Gây án xong, Khánh chở nạn nhân ra giao lộ gần đó rồi bỏ trốn.
Vào trưa cùng ngày, đối tượng mở điện thoại vừa cướp được, thấy cuộc gọi nhỡ thì gọi lại.
Đầu dây bên kia nạn nhân nài nỉ xin lại điện thoại, hứa sẽ làm đối tượng vui vẻ.
Khi Khánh đến điểm hẹn trên đường Trần Xuân Soạn, quận 7 thì bị nạn nhân cùng bạn chi hô bắt giao công an.